Do ảnh hưởng của không khí lạnh liên tục tăng cường khiến nhiệt độ của huyện Sapa, tỉnh Lào Cai giảm xuống mức rét đậm rét hại.
Từ đầu mùa đông đến nay đã có 47 con gia súc của các hộ dân bị chết rét gây thiệt hại không nhỏ cho người nông dân.
Phòng nông nghiệp huyện Sapa cho biết chỉ trong vòng 4 ngày từ mùng 8 tháng 2 đến ngày 14 tháng 2 đã có 27 con trâu bò bị chết vì rét.
Nhiều nhất tại bốn xã là Sapa, Trung Trải, Thanh Kim và Tà Phìn.
phòng nông nghiệp huyện sapa cho biết chỉ trong vòng bốn ngày từ mùng tám tháng hai đến ngày mười bốn tháng hai đã có hai mươi bảy con châu bò bị chết vì rét
Gây thiệt hại cho người dân. Nhiệt độ ở cái mức độ như này và trong vòng độ khoảng 5-7 hôm nữa hoặc là xuống thấp hơn thì cái tình hình gia súc bị chết rét cũng theo nhận định của chúng tôi thì cũng ở cái mức độ nhất định thôi.
Vì là đến nay thì bà con vẫn có cái việc che chắn cho chuồng trại gia súc rồi dự trữ thức ăn gia súc thì hiện nay vẫn còn đảm bảo.
Vì năm nay rét ít hơn những năm trước.
Hiện các hộ chăn nuôi tại huyện Sapa đang tiếp tục triển khai các biện pháp phòng chống rét cho đàn vật nuôi.
Che chắn kín chuồng trại, dự.
Chữ nguồn thức ăn, theo dõi thường xuyên sức khỏe đàn gia súc, không thả rông châu bò trong những ngày thời tiết khắc nghiệt.
So với nhiều năm trước, những năm gần đây, nhiều hộ gia đình đã chủ động thu gom, tích chữ rơm từ vụ mùa, trồng thêm cỏ làm thức ăn cho gia súc để phòng rét.
Hệ thống chuồng trại được gia cố, che chắn kỹ hơn, dần hình thành thói quen chống đói, chống rét cho gia súc.